Lễ công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ của tạp chí Cộng sản đã được tổ chức tại Hà Nội.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương dự và trao quyết định.
Tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị về phân công Ủy viên Trung ương Đảng.
Theo quyết định, đồng chí Đoàn Minh Huấn, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng.
Thôi giữ chức Giám đốc Học viện Chính trị khu vực 1, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh để giữ chức Phó Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định, thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính chúc mừng đồng chí Đoàn Minh Huấn được Bộ Chính trị tin tưởng.
Giao đảm nhiệm cương vị Phó Tổng biên tập Tạp chí Cộng sản.
Nhấn mạnh đây là một nhiệm vụ mới, nhiệm vụ khó.
Tại một cơ quan lý luận chính trị của Ban Chấp hành Trung ương, nơi thể hiện quan điểm, đường lối về lý luận của Đảng ta.
Đồng chí Phạm Minh Chính mong rằng đồng chí Đoàn Minh Huấn quyết tâm nỗ lực hơn nữa, đáp ứng yêu cầu, đòi hỏi của nhiệm vụ đề ra.
Tập thể lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, biên tập viên tạp chí Cộng sản sẽ ủng hộ, giúp đỡ, chung sức chung lòng.
Và góp phần tiếp tục đào tạo, bồi dưỡng đồng chí Đoàn Minh Huấn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.